Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng đã đến thăm và làm việc tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Tại đây, đồng chí đã đánh giá cao nỗ lực và quyết tâm của địa phương trong việc xây dựng nông thôn mới gắn với đặc trưng vùng cây ăn quả.
Đồng thời khen ngợi quá trình tích cực trong chuyển dịch cơ cấu cây trồng.
Đến thăm trực tiếp thôn Ngọt, xã Hồng Giang và trò chuyện với người dân, đồng chí Trần Quốc Vượng chia vui về những thành tựu mà địa phương này đã đạt được trong xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Thôn Ngọt hiện có hơn 140 hộ, chủ yếu là dân tộc Sán Dìu, đã đạt cả 7 tiêu chí nông thôn mới kiểu mẫu sau 9 tháng thực hiện.
Hơn 120 hộ có thu nhập trên 100 triệu đồng một năm và chỉ còn duy nhất một hộ nghèo, 100% diện tích canh tác chuyển sang trồng cây ăn quả.
Làm việc tại huyện Lục Ngạn, đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý địa phương cần quan tâm duy trì bền vững các tiêu chí nông thôn mới, không chạy theo thành tích.
Đồng thời tiếp tục phát huy thế mạnh của vùng cây ăn quả, nâng cao chất lượng hiệu quả của các loại cây trồng.
Đưa sản phẩm cây ăn quả của địa phương đến với nhiều thị trường cao cấp, nghiên cứu cải tạo giống để giải vụ thu hoạch.